Thời gian gần đây, các cán bộ quản lý thị trường của Hà Nội liên tiếp phát hiện và thu giữ nhiều sản phẩm bánh trung thu có giá rẻ.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Các cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người tiêu dùng cần tránh mua các loại bánh trôi nổi.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ để bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Mới đây, đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý thị trường Hà Nội phát hiện số lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng từ.
Có dấu hiệu giả mạo, không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm tại điểm tập kết của nhà xe Sao Việt, số 789 đường Giải phóng, Hà Nội.
Trong đó có gần 1 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, các lực lượng chức năng của thành phố Hà Nội cũng liên tiếp thu giữ nhiều lô bánh trung thu có giá rẻ.
Không có bất cứ giấy tờ nào chứng minh được nguồn gốc, chất lượng.
Loại bánh này được người bán quảng cáo là hàng nội địa Trung Quốc, được trao bán theo kg với đủ hương vị.
Mỗi chiếc bánh trung thu bán lẻ có giá là 5 đồng một chiếc.
Tuy nhiên nếu mua số lượng lớn thì giá rẻ hơn rất nhiều, chỉ 2.500 đồng một chiếc.
Thậm chí bán theo kg với giá 190 đồng 2,5 kg bánh.